Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với tin tức thời tiết mới nhất của chúng tôi được cập nhật liên tục trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, sắp tới là dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và quốc tế lao động.
Đây là dịp lễ trọng đại được nhiều người mong đợi với hy vọng dành thời gian cho những chuyến đi.
Vì vậy, việc xem dự báo thời tiết là một điều vô cùng quan trọng.
Mới đây, Tổng cục Khí tượng Thủy văn dự báo trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 có khả năng xuất hiện nhiều hình thái thời tiết nguy hiểm.
Mưa lớn diện rộng ở Bắc Bộ, khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trên biển có khả năng xuất hiện áp thấp nhiệt đới, bão.
Ngày 25 tháng 4, phát biểu tại hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2024.
Ông Trần Hồng Thái.
Tổng cục trưởng Tổng cục Khí tượng Thủy văn cho biết, từ ngày 26 đến ngày 27 tháng 4 có khả năng hình thành một giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực phía nam của Biển Đông.
Dự báo khoảng ngày 29 đến ngày 1 tháng 5, trên dải hội tụ nhiệt đới này có khả năng hình thành các vùng xoáy thấp.
Ông Trần Hồng Thái nói, trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sẽ xảy ra xoáy thuận nhiệt trên khu vực Nam Biển Đông, có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Theo ông Thái.
Từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5, ở khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ có khả năng xuất hiện một đợt mưa vừa, mưa to diện rộng.
Các tỉnh Trung, Nam Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ có khả năng xuất hiện mưa, mưa rào và dông.
Nhấn mạnh thêm về nguy cơ xuất hiện áp thấp nhiệt đới, ông Thái thông tin, trong dịp lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 có khả năng xuất hiện nhiều hình thái thời tiết nguy hiểm.
Mưa lớn diện rộng ở Bắc Bộ, khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, Tây Nguyên và Nam Bộ. Trên biển có khả năng xuất hiện áp thấp nhiệt đới, bão với xác suất 40.
Theo đó, từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 4, ở khu vực Bắc và Trung Trung Bộ, từ ngày 25 đến 27 tháng 4 ở khu vực phía Tây Bắc Bộ có khả năng xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi nhiệt độ trên 37 độ C.
Riêng vùng núi phía Tây Bắc và vùng Trung Trung Bộ có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 39 độ C, có nơi trên 39 độ C, độ ẩm trung bình ngày thấp nhất từ 45.
Từ ngày 25 đến ngày 26 tháng 4, ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ có khả năng xảy ra nắng nóng trên diện rộng, với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 36 độ C, có nơi trên 36 độ C. Độ ẩm trung bình ngày thấp nhất từ.
Từ 50 đến 60%. Khu vực Hà Nội từ ngày 25 đến ngày 26 tháng 4 có khả năng xảy ra nắng nóng với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 35 đến 36 độ C, độ ẩm trung bình ngày thấp nhất từ 50.
Cập nhật về dự báo thời tiết dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, theo bản tin dự báo thời tiết của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia phát vào chiều ngày 25 tháng 4 cho biết.
Khoảng đêm 30 tháng 4 ngày 1 tháng 5, khu vực Bắc Bộ có khả năng đón một đợt không khí lạnh tăng cường do chịu ảnh hưởng của một đợt gió mùa đông bắc gây mưa dông, vùng núi và trung du có mưa vừa mưa to.
Ngày 1 tháng 5 trời chuyển mát, vùng núi chuyển lạnh.
Khoảng ngày 29 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5, rãnh áp thấp đi qua khu vực Nam Bộ nối với một vùng áp thấp trên khu vực Nam Biển Đông có xu hướng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới bão.
Các tỉnh Bắc Bộ.
Từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5 có mưa rào và dông, riêng vùng núi và Trung Du có mưa vừa mưa to, mưa dông tập trung từ chiều tối 30 tháng 4 đến ngày 1 tháng.
Ngày mùng 1 tháng 5, trời chuyển mát, vùng núi chuyển lạnh.
Từ ngày mùng 2 tháng 5 đến ngày mùng 3 tháng 5, ít mưa, riêng ngày mùng 3 tháng 5 trời nắng.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. 2.
Các tỉnh ven biển Trung Bộ.
Ngày 30 tháng 4, phía Bắc ít mưa, ngày nắng, phía Nam có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 5 có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa mưa to, riêng khu vực Trung và Nam Trung Bộ.
Ngày 1 tháng 5 có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Tây Nguyên và Nam Bộ.
Từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5 có mưa, mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to.
Mưa dông tập trung vào chiều và tối.
Riêng Tây Nguyên ngày 1 tháng 5 có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Hà Nội.
Từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5, có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Mưa dông tập trung vào đêm 30 tháng 4 và sáng mùng 1 tháng.
Ngày 1 tháng 5 trời chuyển mát.
Từ ngày 2 tháng 5 đến ngày 3 tháng 5 ít mưa.
Riêng ngày mùng 3 tháng 5 trời nắng.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5 có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to.
Mưa dông tập trung vào chiều và tối.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Dự báo, cảnh báo xu thế thời tiết trên đất liền, thời hạn đến 10 ngày, từ đêm 25 tháng.
4 đến ngày năm tháng 5.
Dự báo về tình hình thời tiết trong 10 ngày tiếp theo.
Vùng áp thấp nóng phía Tây có xu hướng suy yếu dần.
Rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp nóng phía Tây có trục ở khoảng 25 28 độ Vĩ Bắc.
Bị nén bởi một bộ phận áp cao lục địa từ phía Bắc tăng cường lệch đông.
Sau đó bị đẩy dịch dần xuống phía Nam và đầy dần.
Từ khoảng đêm 30 tháng 4, lưỡi cao áp lục địa tăng cường xuống phía Nam.
Khoảng ngày 28 đến 29 tháng 4, hội tụ gió yếu trên cao 1.500 m lên đến 5.000 m.
Có khả năng hình thành trên khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Ở phía Nam khoảng ngày 27 đến ngày 28 tháng 4, thiết lập rãnh áp thấp có trục ở khoảng 5 đến 8 độ Vĩ Bắc.
Từ khoảng ngày 29 tháng 4, rãnh áp thấp này có xu hướng nâng trục dần lên phía Bắc.
Và nối với một vùng áp thấp trên khu vực Nam Biển Đông.
Có xu hướng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới hoặc bão.
Cảnh báo, từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 27 tháng 4 ở khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Bắc và Trung Trung Bộ có khả năng xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Từ ngày 28 tháng 4, cường độ nắng nóng giảm dần.
Ngày 26 tháng 4 ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ có nắng nóng cục bộ.
Ngoài ra, từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 28 tháng 4, ở Tây Nguyên và Nam Bộ có nắng nóng cục bộ.
Từ ngày 30 tháng 4 đến mùng 1 tháng 5, khu vực Bắc Bộ có khả năng xuất hiện một đợt mưa vừa, mưa to diện rộng.
Từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5, các tỉnh Trung, Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Có khả năng xuất hiện mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Riêng Nam Trung Bộ, Tây Nguyên, ngày 30 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5 có khả năng có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Nhận định thời tiết dị thường.
Thưa quý vị, các chuyên gia nhận định tình hình thời tiết ngày càng dị thường.
Theo báo cáo, trong những tháng đầu năm 2022, cả nước ghi nhận nhiều loại hình thiên tai phức tạp trái với quy luật như rét lịch sử ở miền Bắc.
Mưa lũ trái mùa ở miền Trung, động đất gia tăng ở Kon Tum.
Cũng tại hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn năm 2022, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan cho biết.
Thiên tai tuy không diễn ra dồn dập và khốc liệt như năm 2020, nhưng vẫn diễn biến phức tạp, bất thường ngay trong những tháng đầu năm 2021.
Cụ thể, ngày 19 đến ngày 24 tháng 2, miền Bắc ghi nhận đợt rét đậm rét hại trên diện rộng.
Một số nơi như Mẫu Sơn, Lạng Sơn có nhiệt độ xuống tới âm 1,4 độ C.
Đây là đợt không khí lạnh mạnh nhất trong 40 năm so với cùng thời kỳ.
Ngày 30 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4, mưa lũ lớn thất thường trái quy luật xảy ra ở khu vực từ Quảng Bình đến Khánh Hòa.
Chỉ trong vòng 4 ngày, lượng mưa ghi nhận được ở nhiều nơi dao động từ 200 đến 600 mm, có nơi trên 800 mm.
Đây là đợt mưa lớn chưa từng có trong cùng kỳ 60 năm qua.
Ngày 15 đến ngày 24 tháng 4, động đất liên tục xảy ra ở huyện Con Plong, Kon Tum với tổng số 28 trận.
Độ lớn dao động từ 2,5 đến 4,5.
Riêng trận động đất 4,5 độ xảy ra.
Tại trưa 18 tháng 4 được nhận định là lớn nhất trong lịch sử tại khu vực này trong 120 năm trở lại đây.
Ngoài ra, theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Năm 2022 khả năng xuất hiện bão mạnh trái quy luật với khoảng 10 đến 12 cơn bão và áp thấp nhiệt đới hoạt động trên khu vực Biển Đông.
Lượng mưa trong năm có xu hướng gia tăng trên phạm vi toàn quốc, khả năng cao xảy ra hiện tượng mưa cực đoan.
Qua diễn biến thiên tai từ đầu năm đến nay, có thể thấy thiên tai năm 2000.
Sẽ tiếp tục diễn biến hết sức phức tạp và dị thường.
Quý vị và các bạn thân mến, vừa rồi là những thông tin về tình hình dự báo thời tiết ở nước ta trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Có thể thấy nguy cơ cao xuất hiện áp thấp nhiệt đới, mưa trên diện rộng.
Đồng thời là đợt không khí lạnh tăng cường vào đêm 30 tháng 4 do chịu ảnh hưởng của một đợt gió mùa đông bắc.
Vì vậy, quý vị hãy chú ý liên tục cập nhật các thông tin thời tiết.
Chuẩn bị những phương án tốt nhất để dịp lễ được trọn vẹn quý vị nhé.
Mọi thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.